Tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đối ngoại nhân dân năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2017, công tác đối ngoại nhân dân mà nòng cốt là Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, các đoàn thể và các tổ chức nhân dân.
Đã thực hiện có hiệu quả chỉ thị số 04 của Ban Bí thư khóa 11 về tiếp tục đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại nhân dân trong tình hình mới.
Và quyết định 272 của Bộ Chính trị khóa 12 về việc ban hành quy chế thống nhất về quản lý các hoạt động đối ngoại.
Qua đó, chất lượng hoạt động đối ngoại nhân dân ngày được nâng lên, tăng cường được quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị, hợp tác với nhân dân các nước láng giềng, mở rộng quan hệ bạn bè và đối tác quốc tế.
Cùng với đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước, đối ngoại nhân dân đã góp phần thiết thực.
Tạo nên những thành tựu trong lĩnh vực hợp tác quốc tế trong năm qua.
Với phương thức đối ngoại phong phú, đa dạng do các tổ chức, đoàn thể và nhân dân thực hiện.
Công tác đối ngoại nhân dân được đánh giá là vừa hỗ trợ, vừa mở đường cho nhiều hoạt động đối ngoại của Đảng và nhà nước ta.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao những đóng góp của các tập thể, cá nhân của Ban Đối ngoại Trung ương.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và các tổ chức đoàn thể.
Vì sự nghiệp đối ngoại nhân dân trong thời gian qua.
Thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng chỉ đạo, trong năm 2018, Ban Đối ngoại Trung ương tiếp tục phát huy tốt vai trò chủ trì.
Việc chỉ đạo, hướng dẫn, theo dõi, kiểm tra các hoạt động đối ngoại nhân dân trong tình hình mới.
Không ngừng đổi mới các phương pháp đối ngoại, củng cố, nâng cao năng lực của đội ngũ làm công tác đối ngoại nhân dân.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả chủ trương, đường lối ngoại giao của Đảng và các chính sách ngoại giao của nhà nước.